Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 19 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, so với mục tiêu tăng trưởng thận trọng đặt ra cuối năm 2000.
Mùa kinh doanh cao điểm lễ Tết vừa qua đã giúp cho ngành thủy sản tự tin với mục tiêu xuất khẩu đạt 9,5 đến 10 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024.
Thị trường ấm dần lên, đơn hàng tăng trở lại, các doanh nghiệp trong ngành nhận định mục tiêu đặt ra có cơ sở để hoàn thành.
Thích ứng nhanh, phục hồi tốt là kỳ vọng ngành thủy sản đặt ra năm 2022.
Thận trọng với các kế hoạch kinh doanh, nhiều doanh nghiệp đang nỗ lực duy trì đơn hàng ở thị trường trọng điểm và có thêm đơn hàng ở các thị trường ngách.
Trong quý đầu năm 2024, nhiều doanh nghiệp đã đón nhận tin vui khi đơn hàng có sự cải thiện rõ rệt so với thời điểm này năm trước.
Bên cạnh đó thì nhận diện những thách thức đặt ra trong năm 2024 như rào cản thương mại, cạnh tranh tiêu thụ hàng hóa, giá nguyên vật liệu đầu vào tăng cao.
Các doanh nghiệp đang tiếp tục tìm kiếm đối tác tiềm năng, mở rộng thị trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định với tín hiệu lạc quan ở các tháng đầu năm và sự chuẩn bị kỹ lưỡng của doanh nghiệp.
Ngành thủy sản sẽ đón nhận những khởi sắc trong vấn đề tiêu thụ, có kỳ vọng xuất khẩu trong khoảng 10 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị.
Sau thời gian tích cực chuẩn bị thì sáng nay ngày 19 tháng 2.
Tỉnh An Giang đã tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô xoài hạt lép đầu tiên sang thị trường Hàn Quốc.
Có tới 13 tấn xoài hạt lép của huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang chính thức xuất khẩu sang Hàn Quốc trong đợt này.
Đây là thị trường tiềm năng và có nhiều dư địa cho mặt hàng xoài của nước ta.
Để chinh phục được các đối tác Hàn Quốc, doanh nghiệp xuất khẩu đã tích cực phối hợp với hợp tác xã Gáp Cù Lao Riêng.
Huyện Trợ Mới.
Tổ chức sản xuất theo hướng thực hành nông nghiệp tốt, xây dựng và có mã số vùng trồng.
Đáp ứng được các tiêu chuẩn phía Hàn Quốc đặt ra.
Từ cuối năm 2022 đến nay, tại đây đã xuất khẩu được hơn 300 tấn xoài các loại sang Hoa Kỳ, Nhật Bản, Australia.
Ngay tại lễ công bố, phía doanh nghiệp xuất khẩu còn ký kết hợp đồng liên kết với hợp tác xã Gáp Cù Lao Giêng.
Dự kiến tiêu thụ khoảng 500 tấn xoài trong năm nay.
Sản phẩm đủ tiêu chuẩn xuất khẩu đi Hàn Quốc hiện được doanh nghiệp mua tại vườn với.
đồng một kg.
Điều này cho thấy liên kết sản xuất tập trung, chất lượng là giải pháp gia tăng lợi nhuận bền vững cho bà con nhà vườn.
Theo quan niệm dân gian của người Việt, xuất tiền mua vàng trong ngày vía thần tài sẽ mang đến tài lộc, may mắn, thịnh vượng.
Do đó thì người dân thường đi mua vàng trong ngày này để cầu mong cả một năm gặp may mắn, tài lộc và phú quý.
Chính vì vậy, vào ngày vía thần tài, giá vàng trên thị trường luôn biến động.
Theo chiều hướng tăng.
Tuy nhiên thì trong năm nay, năm 2024 thì lần đầu tiên thị trường vàng ghi nhận vàng giảm giá trước và trong ngày vía thần tài.
Ghi nhận tại phố Trần Nhân Tông, phố vàng của Hà Nội cũng như một số địa điểm khác trên địa bàn cho thấy.
Nhiều cửa hàng vàng, lượng khách đến mua đông hơn ngày thường.
Quan niệm dân gian truyền rằng nếu mua vàng vào ngày vía thần tài thì cả năm sung túc, gặp nhiều may mắn.
Em mua vàng để cầu.
Cho sự may mắn cả năm và cầu tài lộc phát tài cả năm thì em mua để tạo sự may mắn cho riêng mình thôi.
Đó là cái tâm linh tín ngưỡng của em.
Em thấy cái mẫu mã hiện tại rất là đa dạng phong phú, nhiều mẫu quá đẹp.
Em cảm thấy rất khó lựa chọn.
Hiện tại thì em vẫn trung thành với cái vàng miếng của riêng em.
Năm mới thị trường vàng có rất nhiều mẫu mã để mình lựa chọn.
Và em mong là mua vàng để sang năm mới được cầu tài.
Được lộc và được bình an.
Được biết, để chuẩn bị cho ngày vía thần tài, các cửa hàng kinh doanh vàng bạc đã chuẩn bị nhiều mẫu mã hiện đại, độc đáo.
Các mẫu sản phẩm năm nay phục vụ đủ các phân khúc khách hàng từ bình dân đến cao cấp.
Các sản phẩm vàng mang hình tượng rồng và thần tài là một trong những sản phẩm được nhiều người lựa chọn nhất.
Theo ghi nhận tại các cửa hàng vàng, lượng khách đến mua đã tăng từ 30 đến 40% so với thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Bên cạnh các sản phẩm vàng truyền thống, các sản phẩm khác như đĩnh vàng tài lộc cũng được ưa chuộng. Để chuẩn bị tốt nhất cho khách hàng mua sắm trải nghiệm tại Bảo Tín Minh Châu thì ngoài những cái sản phẩm chủ đạo của năm mọi năm như là nhẫn tròn sơn, vàng rồng Thăng Long và quà mừng vàng 10 chủ đề quà biếu tặng thì chúng tôi cũng.
Có chuẩn bị thêm những cái sản phẩm mới phù hợp với năm Giáp Thìn, đó là những cái sản phẩm như là tượng hình rồng, tượng con rồng hay là tượng thuyền rồng, hay là những cái sản phẩm vỉ thần tài, linh giáp kim long, hay là những sản phẩm quen thuộc như là nhẫn kim tiền hay là cây kim tiền, đĩnh vàng tài lộc cũng được chúng tôi chuẩn bị với số lượng nhiều.
Và đa dạng về chủng loại cũng như trọng lượng từ 0,5, 1, 2, 3 chỉ hoặc là một cây để tối đa hóa phục vụ khách hàng cho đợt mua sắm thần tài năm nay.
Trước đây, chỉ những người làm ăn buôn bán mới mua vàng vào ngày vía thần tài với mục đích cầu tài lộc.
Những năm gần đây, nhiều người làm các nghề khác cũng theo trào lưu mua vàng trong ngày này với mong muốn được thần tài phù hộ, ban tài lộc vì vàng mang ý nghĩa phú quý, cát tường.
Nhiều người cho rằng mua vàng đầu năm là một hình thức tiết kiệm, tránh lãng phí sau thời điểm chi tiêu dịp Tết Nguyên đán.
Đã có 1,3 triệu lượt khách qua các sân bay trên cả nước trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Sản lượng vận chuyển hành khách dịp Tết năm nay tăng tới 9,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Lượng khách quốc tế dịp nghỉ Tết này đạt hơn 630.000 lượt, tăng gần 49.
Trong khi đó thì lượng khách nội địa lại giảm khoảng 13% so với năm ngoái.
Phục vụ cho nhu cầu đi lại sau Tết, ngành hàng không sẽ tiếp tục duy trì, bảo đảm bố trí đủ phương tiện, nhân sự.
Để đảm bảo chất lượng dịch vụ, giảm thiểu tình trạng chậm, hủy chuyến bay.
Sau Tết, nhu cầu vé máy bay đến sân bay Tân Sơn Nhất là rất lớn.
Phần lớn các chặng bay về tp hcm từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 2 không còn vé.
Trong khi từ ngày 19 tháng 2 trở đi, dù vé nhiều hơn nhưng giá rất cao.
Tại Lâm Đồng, do ảnh hưởng của nhiều đợt không khí lạnh nên là hoa mai anh đào ở thành phố Đà Lạt năm nay nở chậm hơn so với mọi năm.
Chính vì vậy mà du khách đến với thành phố ngàn hoa du lịch để ngắm hoa mai anh đào vào dịp Tết phải tìm kiếm tại các khu vực ven đô.
Ghi nhận tại các khu vực hoa nở rực rỡ vào các năm như đường Trần Hưng Đạo, Hùng Vương và xung quanh Hồ Xuân Hương.
Hoa mai anh đào mới chỉ chớm nở hoặc nở không đều như mọi năm.
Do đó, để có những bức ảnh đẹp, du khách phải đi tìm kiếm ở các khu vực ven thành phố với khí hậu ấm hơn.
Nghe là đầu năm lên TikTok coi thì tất cả mọi người là đều quay phim những thước phim về và những cái tấm hình về hoa anh đào đẹp.
Thế là hai vợ chồng quyết định là lên Đà Lạt để tham quan.
Mình cảm giác là hoa ở đây, tất cả các loại hoa đều rất là đẹp luôn á, nên là rất là thích Đà Lạt.
Đây là lần đầu tiên mà mình thấy được hoa anh đào nở.
Tại vì mình ở miền Nam cho nên mình chỉ biết được về hoa mai thôi.
Mình được biết hoa anh đào ở trên TikTok.
Nhờ đó mà mình đã theo dẫn được dẫn đường.
Với người dân Đà Lạt, hoa mai anh đào không chỉ đơn giản là một loài hoa, đây còn là biểu tượng của mùa xuân, sự vui vẻ và tài lộc vào dịp năm mới.
Sự bùng nở rực rỡ của hoa mai anh đào không chỉ tô điểm cho sắc trời Đà Lạt mà còn là sự hy vọng vào một năm mới suôn sẻ, thuận lợi.
Và những ngày này, hoa mai anh đào ở khu vực trung tâm đang bung nở rực rỡ, tạo nên một cảnh quan tuyệt vời để chào đón du khách đến với Đà Lạt và tận hưởng không khí xuân Giáp Thìn 2024.
Được biết, trong kỳ nghỉ Tết năm nay, tổng lượng khách đến tham quan nghỉ dưỡng tại Đà Lạt ước đạt gần 238.000 lượt, tăng gần 62% so với cùng kỳ năm 2023.
Hôm nay ngày 19 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa.
Hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương, sinh năm 1971, trú tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, trước khi phạm tội thì bị cáo Sương là thẩm phán Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh được phân công giải quyết vụ án dân sự tranh chấp hợp đồng thuê đất.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị cáo Sương đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, yêu cầu nguyên đơn trong vụ án dân sự trên.
Phải đưa cho Sương 50 triệu đồng để vụ án sớm được đưa ra xét xử, nhưng người này xin giảm số tiền xuống còn 40 triệu đồng.
Đến ngày 3 tháng 10 năm 2023, khi Sương đang nhận 40 triệu đồng của ông này tại phòng làm việc trong trụ sở Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh.
Thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang và thu giữ toàn bộ tang vật.
Quá trình điều tra cũng như tại tòa thì bị cáo Sương đã thành khẩn khai báo, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương 4 năm tù giam.
Về tội nhận hối lộ.
Riêng người đàn ông đưa tiền cho Sương đã chủ động tố cáo toàn bộ hành vi phạm tội của bị cáo Sương.
Tích cực phối hợp với cơ quan điều tra nên không xử lý trách nhiệm hình sự.
Thưa quý vị, có thể nói chưa bao giờ việc mua bán hàng qua mạng online lại nở rộ như thời gian vài năm trở lại đây.
Không chỉ các công ty lớn mà rất nhiều tiểu thương nhỏ lẻ cũng tích cực mở shop online.
Từ đó tạo nên một nghề mới là nghề ship hàng, vận chuyển thuê.
Tuy nhiên thì lợi dụng kẽ hở trong dịch vụ này, nhiều đối tượng đã giăng bẫy lừa shipper bằng những chiêu thức hết sức tinh vi.
Để có tiền trang trải cuộc sống và gửi về quê phụ giúp gia đình, anh Thùy chọn nghề shipper.
Ngay ngày thứ hai hành nghề, anh đã bị dính bẫy lừa đảo gần 1 triệu đồng.
Tự ứng tiền hàng trước để rồi vừa mất tiền oan lại vừa mất công đi ship do không liên lạc được.
Với người nhận. Một lần tôi có đi nhận một đơn ship hàng.
và khi vào đấy thì người nhận người nhận thì bảo là anh không lấy cái hàng này
Một thanh niên ra đón và khi vào đấy thì người nhận thì bảo là anh không lấy cái hàng này, thì em mới biết là bị lừa.
Chiêu trò lừa đảo này đang xuất hiện ngày càng nhiều tại các thành phố lớn.
Hầu hết nạn nhân là các shipper mới vào nghề.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố và tạm giữ đối tượng Phan Công Lịch.
Về hành vi lừa đảo shipper bằng hình thức đổi ngoại tệ cho du khách nước ngoài. Nhau gì?
Lịch khai nhận đã vào các hội nhóm trên mạng xã hội để tiếp cận các du.
Khách người nước ngoài có nhu cầu đổi ngoại tệ.
Sau đó, Lịch đăng nhập vào các hội nhóm shipper Đà Nẵng để tìm người giao dịch với khách.
Lịch ra điều kiện shipper phải tự ứng trước tiền để đổi ngoại tệ cho du khách.
Tuy nhiên, sau khi khách nhận được tiền, Lịch cắt liên lạc và không chuyển tiền trả cho shipper.
Bằng thủ đoạn trên, Lịch đã chiếm của nhiều shipper số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Thông thường là các shipper nhận những cái số điện thoại.
Mà thông thường các số điện thoại này các đối tượng sẽ lựa chọn.
Là những cái số điện thoại có sử dụng sim rác.
Và những cái sim giác này là một cái thực trạng mà chúng ta thấy rằng vẫn khó khăn cho chúng ta rất là nhiều.
Trong vấn đề truy nguyên ra được cái đối tượng đã sử dụng cái số điện thoại đó.
Chưa kể đến việc là các đối tượng thông thường sẽ lựa chọn những cái địa điểm là những địa điểm không gắn với những cái nơi cư trú của các đối tượng.
Phần lớn các vụ lừa đảo shipper có giá trị đơn hàng vài trăm nghìn đến dưới 2 triệu đồng.
Do vậy, rất ít shipper trình báo công an do suy nghĩ số tiền bị lừa đảo.
Chưa đủ để xử lý hình sự.
Tuy nhiên, khi phát hiện bị lừa đảo, shipper cần thu thập đầy đủ các chứng cứ, hàng hóa, giấy tờ, số điện thoại liên quan.
Và làm đơn tố cáo gửi đến cơ quan công an tại địa bàn xảy ra sự việc để hợp tác điều tra và có hướng xử lý tốt nhất.
Có thể vẫn xử lý hình sự được.
Trong trường hợp mà tuy rằng các đối tượng có thể lách luật bằng cách là ứng cái tiền hàng nó chưa đến mức 2 triệu đồng.
Để mà tránh cái xử lý vi phạm pháp luật hình sự.
Nhưng nếu như trước đó đã bị xử lý hành chính về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì trong cái trường hợp tiếp theo nếu vẫn thực hiện cái hành vi này thì không cần đến mức 2 triệu đồng cũng có thể xử lý hình sự được.
Theo kinh nghiệm của những shipper dày dặn kinh nghiệm, khi nhận hàng, các shipper nên kiểm tra hàng thật kỹ.
Thậm chí chụp lại giấy tờ tùy thân của người giao nếu đơn hàng có giá trị cao.
Bên cạnh đó, cần gọi điện xác nhận địa chỉ, đơn hàng rõ ràng với người nhận trước khi giao.
Tuyệt đối không giao nhận đơn tại địa chỉ không rõ ràng.
Tiếp theo là những tin tức kinh tế đáng chú ý trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, nhiều vựa thu mua sầu riêng tại tỉnh Tiền Giang đã mua với giá là 200.000 đồng một ký.
Đây là mức giá cao nhất trong khoảng hơn gần một năm qua, tương đương với mức giá của.

Thương lái thu mua sầu riêng tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang cho biết hiện nay.
Các vựa sầu riêng đã phát giá loại sầu riêng Monthong loại A với giá từ 195.000 đồng đến 200.000 đồng một kg.
Trái cỡ từ 2 đến 5,2 kg mỗi trái, trái 2,7 hộc trở lên.
Loại B với giá từ 175 đến 180 đồng một kg, trái cỡ từ 1,8 đến 5,5 kg mỗi trái, trái 2,5 hộc trở lên.
Sau khi sầu riêng chính thức xuất khẩu chính ngạch sang thị trường Trung Quốc từ tháng 7 năm 2022 đến nay.
Trái sầu riêng luôn có giá bán cao, bình quân từ 140.000 đồng đến 170.000 đồng một kg.
Thời điểm này, sầu riêng nghịch vụ đã vào giai đoạn kết thúc vụ nên số lượng không còn nhiều.
Một số nhà vườn tại Tiền Giang, Bến Tre hiện nay chủ yếu đang dưỡng cây cho vụ thuận.
Trong bối cảnh xuất khẩu loại trái cây này đang có chuyển biến tích cực.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Từ năm 2019 đến nay, sầu riêng quả tươi của Việt Nam đã xuất khẩu đi 22 nước trên thế giới.
Sản lượng xuất khẩu hàng năm đạt khoảng từ 10.000 đến 15.000 tấn.
Từ năm 2022 là năm đầu tiên mở cửa thị trường Trung Quốc, lượng sầu riêng tươi xuất khẩu đạt trên 46.000 tấn.
Hiện Việt Nam đã xuất khẩu sầu riêng tươi đến 24 thị trường.
Mặt hàng sầu riêng đông lạnh cũng được xuất khẩu tới 23 thị trường.
Việc sầu riêng tăng giá đã khiến diện tích loại quả tăng vọt trong thời gian ngắn.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hiện diện tích trồng sầu riêng cả nước ước đạt 110.000 hectare, tăng hơn 24% mỗi năm.
Là tỷ lệ tăng cao nhất trong các loại cây trồng chủ lực hiện nay.
Diện tích cho thu hoạch là 54.400 hectare, năng suất 16,5 tấn mỗi hectare, sản lượng 849.100 tấn.
Tập đoàn Thiên Long ghi nhận lợi nhuận sau thuế cả năm xấp xỉ là 359 tỷ đồng.
Tương ứng là bình quân mỗi ngày khoảng 1 tỷ đồng, giảm nhẹ so với mức 401 tỷ đồng của năm trước.
Báo cáo tài chính quý 4 năm 2023 của Công ty Cổ phần Tập đoàn Thiên Long ghi nhận doanh thu thuần.
Đạt gần 700 tỷ đồng, giảm khoảng 7% so với cùng kỳ năm trước.
Theo lý giải của ban lãnh đạo Tập đoàn Thiên Long, sức mua chung của cả năm 2023.
Sụt giảm đáng kể so với năm trước, kể cả thị trường trong nước và nước ngoài.
Tuy nhiên, công ty đã rất nỗ lực thực hiện các chương trình bán hàng để duy trì doanh thu.
Và giữ thị phần nên doanh thu chỉ giảm nhẹ.
tại thời điểm cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Tổng tài sản của Tập đoàn Thiên Long là 2.808 tỷ đồng, giảm 61 tỷ đồng so với đầu năm.
Nợ phải trả cuối năm của tập đoàn Thiên Long ghi nhận tổng là 714 tỷ đồng.
Giảm sấp xỉ 22% so với đầu kỳ, tương đương 197 tỷ đồng.
Nợ của công ty nằm ở mục ngắn hạn, trong đó nhiều nhất là vay ngắn hạn.
Tập đoàn Thiên Long hiện có vốn sở hữu hơn 2.100 tỷ đồng.
Tăng nhẹ so với mức 1.957 tỷ đồng hồi đầu năm.
Lợi nhuận sau thuế chưa phân phối tính đến cuối kỳ đạt gần 700 tỷ đồng.
Không chỉ tiện lợi tiết kiệm thời gian, thức ăn đường phố còn trở thành một nét đặc trưng.
Trong văn hóa của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, vấn đề đảm bảo an toàn thực phẩm cho thức ăn đường phố.
Luôn là vấn đề gây không ít khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Bất cứ nơi đâu, từ các khu chợ truyền thống, cổng trường học, các khu du lịch.
Một vạt vỉa hè hay thậm chí sâu trong các hẻm nhỏ.
Không khó để mua được các loại đồ ăn đã được chế biến sẵn.
Được người bán bày biện đơn giản hoặc bán lưu động trên đường.
Như thịt nướng, cháo bún các loại, chân gà, cánh gà, trà sữa, cá bò viên chiên.
Khách hàng của những hàng quán này cũng rất đa dạng, từ người đi làm, học sinh, sinh viên.
Kể cả người dân đi đường đều có thể dừng chân mua nhanh các món ăn.
Luôn được phục vụ từ sáng sớm đến đêm khuya.
Vì lợi thế lớn nhất của thực phẩm đường phố là giá rẻ, nhanh chóng và tiện lợi.
Phù hợp với đại đa số người dân đô thị.

Em đi tới công ty rồi mua đồ ăn sáng vậy nè.
Thì tất nhiên là những cái mấy cô này bán thứ nhất là giá rẻ.
Thứ hai là cũng đảm bảo là an toàn thực phẩm cho mình đó.
Tại vì nó gần sát công ty của mình.
Thành ra nó sẽ rất là tiện trong cái việc là mình mua đồ ăn sáng xong mình lên mình làm luôn.
Nó sẽ như là ở ngoài thì nó sẽ có ví dụ như là bụi bẩn hơn là ở trong quán.
Nhưng mà trong quán thì cái giá nó cao hơn.
Nhưng mà quan trọng là ở ngoài đường phố thì mình biết cái chỗ nào mà nó an toàn thực phẩm.
Thì mình vào mình mua thôi.
Dạ cũng không lo lắng, tại thấy ăn ăn hoài mà nó cũng bình thường á chị.
Trên tuyến đường Cộng Hòa thuộc quận Tân Bình.
Trên vỉa hè và trong các hẻm nhỏ trước các công ty.
Nhiều xe đẩy di động và những sạp hàng nhỏ bày bán các món ăn được chế biến ngay trước mắt khách hàng.
Không che chắn, người bán dùng tay trần trực tiếp bốc đồ ăn không còn là hình ảnh hiếm thấy.
Thức ăn được bày bán trên những chiếc bàn thô sơ.
Không có tủ kính che chắn.
Và những nguyên liệu thực phẩm để chế biến ra thức ăn đường phố này.
Không có nguồn gốc xuất xứ và giá thành thì rất rẻ.
Cho thấy sản phẩm tiềm mẩn nguy cơ về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Theo thống kê, thành phố có hơn 13.500 cơ sở và gần 16.000 người hoạt động trong lĩnh vực này.
Và thức ăn đường phố cũng là một mối lo về an toàn thực phẩm.
Sở An toàn thực phẩm tp hcm đã quản lý nắm bắt các cơ sở kinh doanh.
Và các địa phương đều có các chương trình tập huấn, xây dựng mô hình điểm.
Tuy nhiên hiện nay mới chỉ có 118 mô hình điểm cho loại hình thức ăn đường phố cho 72 phường xã.
Thời gian tới, Sở An toàn thực phẩm tp hcm phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục xây dựng mô hình điểm về lĩnh vực này.
Thức ăn đường phố là một cái mô hình phải nói là kinh doanh rất là nhỏ lẻ.
Và nó cũng không thuộc diện là cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Thực ra thì di động suốt như vậy thì cũng căn cứ vào cái gì để.
Cấp, nhưng mà nó luôn luôn là được kiểm tra kiểm soát.
Thứ nhất là cái số lượng, thì như vậy chúng ta có hơn 15.000.
Ngàn cái đầu mối, cái đơn vị.
Nói là đơn vị thì cũng không đúng, nhưng mà để là đấy.
Ngàn cái gánh mà thức ăn đường phố trên cả địa bàn thành phố.
Và như vậy thì về cái quản lý trực tiếp thì là các quận huyện ở địa phương.
Nó ở ngay trên địa bàn.
Chúng ta nhìn cứ thấy đi chỗ này chỗ kia nhưng mà kỳ thực không phải tự dưng.
Có một cái thức ăn đường phố mọc lên mà dễ tồn tại và hoạt động được đâu.
Mà tất cả thì nó đều là có trong cái danh sách và được kiểm soát.
Nhưng mà ở đây tôi nghĩ là cái điều quan trọng nhất vẫn là cái ý thức.
Thứ nhất là ý thức của cái người hành nghề.
Làm sao để sạch nhất có thể.
Và chúng tôi cũng hỗ trợ cho người hành nghề bằng những cái chương trình.
Trang bị những cái dụng cụ.
Thí dụ như là đồ gắp thức ăn, thí dụ như bao tay, thí dụ như là khẩu trang, vân vân.
Hiện nay giải pháp chỉ là các quận huyện tổ chức các cái tuyến đường.
Các cái tuyến phố ẩm thực mà nó đạt chuẩn.
Thì như vậy nó cũng phần nào.
Nó giúp được.
Để góp phần đảm bảo vệ sinh thực phẩm đường phố.
Các cơ quan chức năng phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm.
Đối với các cơ sở kinh doanh chế biến thức ăn đường phố.
Người dân nên mua thức ăn chế biến sẵn ở những địa chỉ tin cậy.
Kịp thời thông báo cho cơ quan quản lý về các quán ăn không tuân thủ quy định.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, góp phần bảo vệ và nâng cao sức khỏe.
Cho bản thân và cộng đồng. Vietjet tưng bừng khai trương đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Thành Đô Trung Quốc.
Bộ phim có dàn diễn viên chính gồm Việt Hương, nghệ sĩ ưu tú Trương Minh Quốc Thái.
Chiếu ít ỏi, mỗi ngày chỉ vài trăm suất nên khó cạnh tranh ở phòng vé.
Bên cạnh đó, nội dung phim không được đánh giá cao.
Sau buổi chiếu cho báo chí, phim nhận nhiều phản hồi.
Trước đó 2 ngày, bộ phim Sáng đèn của đạo diễn Hoàng Tuấn Cường.
Cũng thông báo rút khỏi đường đua phim Tết vì doanh thu không khả quan.
Trên lịch chiếu Tết hiện tại chỉ còn phim Mai của đạo diễn Trấn Thành.
Và phim Gặp lại chị Bầu của đạo diễn Nhất Trung.
Phim Mai tiếp tục đoạt doanh thu kỷ lục.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dù giá vàng trong nước vẫn tiếp tục biến động mạnh.
Trong dịp ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Nhưng nhiều người dân vẫn đổ xô đi mua vàng.
Mọi người cho rằng là nên mua vàng vào dịp này để cả năm được may mắn.
Giàu sang phú quý.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận của chúng tôi.
Tại các chợ truyền thống, các cửa hàng kinh doanh vàng mở từ sáng sớm.
Có thể thấy, lượng khách giao dịch mua bán đầu năm nay đã tăng gấp nhiều lần so với ngày thường.
Vì truyền thống của người Việt Nam mình thì tin là ngày vía thần tài là ngày mùng 10.
Thì khi mà mình mua sẽ xin được vía, xin lộc của thần tài để cho mình có một cái năm may mắn nè.
Có nhiều tài lộc.
Thì với một cái quan niệm như vậy thì cho dù là ngày 10 á thì.
Mặc dù biết là ngày giá vàng sẽ cao hơn so với những ngày khác.
Vì là mình có cái quan niệm đó.
Rồi, cho nên là mình sẽ vẫn mua để là xin cho mình có một cái năm làm việc may mắn.
Chứ là không có quan tâm lắm đến giá vàng.
Ngày hôm nay là nó vẫn đông hơn so với lại là mọi năm khác.
Mặc dù là giá vàng hiện tại đang ngất ngưỡng là đang là cao á, đang là cao điểm.
Thì đối với tôi vàng 4 số 9 là cái lựa chọn phong thủy với là nó có thể tiết kiệm được.
Cho nên là tôi lựa chọn là vàng 4 số 9.
Năm nay, bên cạnh các mẫu vàng miếng tài lộc hay nhẫn tròn truyền thống.
Các đơn vị còn đưa ra thị trường nhiều sản phẩm vàng ta, vàng trang sức với hình tượng con rồng tượng trưng cho năm Giáp Thìn.
Tượng cây kim tiền, hình ảnh ông thần tài với ý nghĩa cầu mong một năm tấn tài, tấn lộc.
So với mọi năm thì năm nay rất là nhiều mẫu mã, nhiều hơn mọi năm mà đẹp nữa.
Có nhiều sự lựa chọn cho khách hàng hơn.
Còn tôi mua thì chủ yếu là muốn phát cho mỗi thành viên trong gia đình.
Lấy may mắn cái ngày vía thần tài này thôi.
Hôm nay mình mua sản phẩm là hộp 8 miếng của PNG, mua 3 hộp.
Với cái mong muốn là chiêu tài đầu năm cũng như là để dành một chút tích lũy dịp đầu năm của mình.
Cho thêm may mắn trong một năm qua mình đã làm việc rất là vất vả rồi.
Theo các đơn vị kinh doanh vàng bạc, năm nay xu hướng người dân mua vàng sớm hoặc đặt hàng trước.
Và lấy đúng vào ngày thần tài để tránh phải xếp hàng.
Do đó, từ nhiều ngày nay, các đơn vị đã tăng cường thêm hàng hóa.
Bố trí nhân lực nhằm đáp ứng tốt nhất nhu cầu giao dịch của khách hàng.